Bên cạnh đó, nhiều ý kiến bày tỏ quan tâm đặc biệt tới luật giao dịch điện tử, khẳng định việc sửa đổi và ban hành luật trong bối cảnh hiện nay là cần thiết.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị ban soạn thảo tiếp tục rà soát, hoàn thiện dự án luật, bảo đảm thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành và thực tiễn giao dịch điện tử hiện nay.
Đề nghị bổ sung thêm một số cái điểm như là đảm bảo an toàn cho chữ ký số, chữ ký điện tử.
Trong đó quy định là chủ thể được cấp sử dụng chữ ký điện tử phải được định danh.
Và xác thực điện tử theo quy định của pháp luật hoặc các cái giải pháp khác có khả năng đối chiếu, so sánh, xác minh sinh trắc học thông tin của cá nhân.
Người đứng đầu tổ chức với thông điệp dữ liệu có giá trị như bản gốc về căn cước công dân.
Đề nghị trong dự thảo luật này, ban biên tập cũng nên xem lại các cái vấn đề dự kiến xây dựng luật của Quốc hội trong thời gian tới.
Để làm sao nó để xây dựng luật này.
Khi mà các luật trong thời gian tới, đặc biệt là theo tôi nắm được thì cái luật căn cước công dân cũng dự kiến sẽ được Quốc hội cho ý kiến để xây dựng.
Thì để tránh trùng lắp và hạn chế đến mức thấp nhất cái việc ban hành luật vài năm sau có mâu thuẫn sẽ sửa nữa. Không.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu đã thảo luận thêm xung quanh một số vấn đề như trách nhiệm của các cơ quan nhà nước.
Mô hình kết nối, chia sẻ dữ liệu với các cơ quan nhà nước.
Nhiều ý kiến đề nghị bổ sung thêm việc kết nối.
Chia sẻ thông tin ba nền tảng định danh và xác thực điện tử theo quy định tại Nghị định số 59 của Chính phủ.
Bởi đây là hệ thống thông tin do Bộ Công an xây dựng, vận hành, quản lý để phục vụ việc trao đổi thông tin giữa hệ thống định danh.
Xác thực điện tử với hệ thống thông tin của cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị xã hội và cá nhân.
Sẽ được chuyển sang các tin tức khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc qua mạng quy mô lớn, triệu tập, đấu tranh và khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Đối với 24 đối tượng hoạt động đánh bạc, tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Trước đó vào ngày 9 tháng 10, lực lượng phối hợp đã chia thành 14 tổ công tác với khoảng hơn 150 cán bộ chiến sĩ.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở, triệu tập làm việc với 19 đối tượng có liên quan tại thành phố Đồng Hới.
Huyện Bố Trạch và huyện Tuyên Hóa.
Bước đầu xác định tổng số điểm giao dịch qua mạng internet để đánh bạc trong thời gian từ đầu tháng 9 đến nay là khoảng 80 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 114,3 triệu đồng, 21 điện thoại di động, máy tính các loại, hai xe ô tô và gần 1.000 trang tài liệu.
Thể hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động phạm tội với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi thông qua mạng xã hội.
Nhận tài khoản đánh bạc cấp master, thực hiện truy cập đánh bạc trên các tên miền agbóng88.com và 88pro.com, viva88.net.
Và giao dịch chuyển nhận tiền qua tài khoản ngân hàng.
Quá trình đấu tranh đã thu thập các tài liệu, dữ liệu điện tử thể hiện hoạt động của hàng chục tài khoản đại lý.
Và hàng trăm tài khoản thành viên của các đối tượng đánh bạc đã sử dụng.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và hoàn thiện hồ sơ xử lý.
Một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen với số tiền cho vay trên 36 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Ba đối tượng bị khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng khai nhận cho vay và cầm đồ theo hình thức vay tín chấp trả lãi ngày và vay bốc bắt họ.
Lãi suất cho vay giao động từ 1.000 đến 6.000 đồng trên 1 triệu một ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có 4.677 trường hợp được thực hiện với hơn 2.700 khách hàng.
Tổng số tiền đã cho vay là 36 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp 5 địa điểm, cơ quan công an phát hiện tạm giữ một bộ máy tính để bàn.
Một máy tính bảng, 4 điện thoại di động, 2.183 giấy vay tiền cùng với nhiều giấy tờ có liên quan khác.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết trên thị trường đã xuất hiện nhiều loại mệnh giá giả.
Đồng, 200.000 đồng, 100.000 đồng và 50.000 đồng với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Và cụ thể các loại tiền giả mới này có đặc điểm nhận biết như sau.
Mệnh giá tiền giả polymer 500.000 đồng có series FV, MF, XR, BF, BH, MA, ZX, XG.
mệnh giá hai trăm linh đồng có series oc qr sx kg tl vi
Có đặc điểm nhận biết: nền giấy ni lông phủ trên bề mặt dễ bai giãn, lớp mực in dễ bị bong tróc.
Loại tiền giả này có hình ảnh hoa văn không sắc nét, hình định vị không khớp khít.
Mực đổi màu OVI được in giả cùng với hình hoa văn mặt trước, không có hiệu ứng đổi màu như tiền thật.
Mảng ký tự siêu nhỏ là giải mực nhòe.
Cửa sổ lớn, cửa sổ nhỏ có định dạng không rõ ràng, không cân đối.
Khi soi dưới đèn cực tím, khu vực cửa sổ phát quang series dọc và series ngang không phát quang.
Công an tỉnh Bắc Giang đề nghị người dân cần cẩn trọng khi giao dịch.
Nếu phát hiện tiền giả như trên, báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu vừa khởi tố và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Hiếu.
Trú tại huyện Châu Thành A về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thị Hồng Nhung.
Là công chức của phòng tài chính kế toán huyện Mường Tè, nguyên kế toán xã Can Hồ, huyện Mường Tè.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ vào kết quả điều tra, Nhung đã lập một hồ sơ khống.
Ký giả tên của người nhận tiền trên danh sách chi trả hỗ trợ.
Để trình cấp có thẩm quyền quyết toán dự án gây thiệt hại ngân sách nhà nước.
Với số tiền hơn 300 triệu đồng.
trước đó vào ngày mười ba tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lý Trà Lối, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Can Hồ, huyện Mường Tè.
Về tội tham ô tài sản.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua các tin tức kinh tế tiêu dùng trong 24 giờ qua. Theo Nghị định 91 mới ban hành, tổ chức là chủ sở hữu sàn thương mại điện tử có trách nhiệm cung cấp cho cơ quan thuế thông tin của thương nhân, tổ chức cá nhân tham gia bán hàng. Nhóm thông tin này bao gồm tên người bán.
Là vào ngày cuối cùng của tháng đầu quý sau.
Các sàn thương mại điện tử sẽ cung cấp thông qua cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế.
Theo định dạng dữ liệu do cơ quan này công bố.
Theo các hãng hàng không nội địa và kênh bán vé online.
Vé máy bay dịp Tết Quý Mão đều tăng giá trước nhu cầu tăng cao.
Cụ thể, giá vé khứ hồi các chặng đi và đến từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong dịp Tết Nguyên đán từ ngày 20 tháng 1 năm 2023.
Tức 29 Tết đến 26 tháng 1, tức mùng 5 Tết.
Ở mức từ 5 đến 7 triệu đồng một vé khứ hồi.
Các đường bay đến Vinh, Nghệ An, Thanh Hóa dịp Tết đã bắt đầu khan hiếm.
Vì số chuyến bay ít, nhu cầu cao khiến giá vé luôn bị đẩy lên.
Lượng vé Tết Nguyên đán Quý Mão bán ra đang tăng nhanh trong những ngày gần đây.
Có thời điểm lượng vé bán ra tuần sau cao hơn tuần liền trước tới 50%.
Trong báo cáo về kịch bản giá cả hàng hóa những tháng cuối năm vừa công bố.
Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản cho biết.
Giá thịt heo được Bộ Tài chính dự báo tăng cao.
Trong đó có hai kịch bản, gồm giá thịt heo tăng thêm 10% hoặc 15%.
Với các kịch bản này, giá heo hơi những tháng cuối năm có thể tăng lên 68 70.000 đồng một kg.
Dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán 2023 không có nguy cơ thiếu thịt heo.
Nguồn cung thực phẩm sẽ được bảo đảm.
Là các vùng chuyên canh hoa nổi tiếng của tỉnh Thừa Thiên Huế nằm ven sông Hương.
Sau đợt lũ cùng với mưa lớn kéo dài đã khiến cho phần lớn diện tích trồng hoa bị nhấn chìm.
Gây thiệt hại nặng nề.
Người nông dân đang phải đứng trước nguy cơ mất trắng vụ mùa hoa Tết.
Phản ánh sau của phóng viên cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Ông Dương Tấn Châu là một trong những hộ dân có diện tích đất vườn trồng hoa lớn.
Ở làng hoa tập trung xã Phú Mậu.
Vụ hoa năm nay, ông Châu trồng 11.000 cây hoa cúc các loại.
Thế nhưng bao nhiêu công sức, vốn liếng đổ vào vườn hoa nay chỉ còn lại từng luống đất trơ trọi.
Để vớt vát cho vụ mùa Tết sắp đến, ông Châu phải chuyển sang trồng giống hoa cúc ngắn ngày.
Năng suất vì thế cũng thấp hơn. Lo chứ, điều có cái là mình phải lo mình trồng cả để.
Không nhiều chứ hằng phiền được kịp cũng.
Trong tình cảnh tương tự, bà Hiệp cũng trắng tay sau cơn lũ.
Với hơn 8.000 cây hoa cúc pha lê héo lá, rũ đọt.
Bà cùng nhiều hộ dân tại đây cũng đang tập trung chuyển đổi giống cây.
Tăng cường bón phân, trong điện kích thích tăng trưởng.
Tuy nhiên nỗi lo mất trắng vẫn luôn thường trực.
Bởi chỉ cần một cơn mưa lớn, hoa sẽ không đạt chất lượng.
Vườn hoa tập trung là gồm có hai vườn, vườn 1 với vườn 2. Vườn.
Là trồng trước là giống hoa pha lê.
Mà sau khi mới trồng xong cỡ khoảng 2 đêm á.
Bị cơn lũ lụt đợt trước á, đó trôi hết.
Bây giờ chứ mới cái này là mới làm đất lại để mua cái cây hoa cúc màu.
Lo chứ, lo lo ngủ xuống chứ lo được à.
Trồng mà làm màu thế thì dễ.
Còn trồng hoa đi bỏ vốn mà mình nông dân bỏ tiền ra nhiều.
Đợt mưa lũ vừa qua đã khiến hơn 82 hecta hoa màu ở thành phố Huế bị thiệt hại.
Riêng cúc trồng chậu, vụ Tết có 40.300 chậu bị ngập hư hại trên 50%.
Thiệt hại khoảng 5 tỷ đồng.
Sau lũ, chính quyền địa phương đã vận động người dân thu gom.
Xử lý số hoa chết do ngập lụt và thực hiện các biện pháp để tái sản xuất.
Mẫu là ở vùng thấp trũng, chúng là bà con trồng.
Theo cái quán tính giống kiểu là tới bông dành cho Tết hoặc là bông dành cho cúng rằm hoặc là 30 mùng 1 rồi rứa.
Nên chỉ là họ trồng quanh năm chứ không phải là đợi tránh lụt hoặc là đợi lụt xong rồi mới trồng. Dạ.
Vừa rồi thì tổng thiệt hại trên địa bàn của xã là trên 52 ha là cả rau, cả màu, cả hoa.
Thì qua cái đợt lụt vừa rồi thì cũng địa phương cũng đã.
Tuyên truyền vận động cho bà con là khắc phục cái hậu quả của cơn bão số 5 và lụt.
Tái sản xuất trở lại phải cần số lượng lớn cây giống.
Đây cũng là một khó khăn trước mắt của người dân để khôi phục toàn bộ diện tích đất trồng.
Chính quyền địa phương cần có sự hỗ trợ kịp thời để bà con khôi phục hoạt động sản xuất.
Phục vụ thị trường hoa Tết năm nay.